Theo thông tin từ Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội, đã phát hiện 1.877 sản phẩm các loại không có hóa đơn chứng từ.
Được vận chuyển từ sân bay Tân Sơn Nhất ra sân bay quốc tế Nội Bài.
Số hàng hóa trên được vận chuyển đến kho hàng hóa nội địa thuộc Công ty Cổ phần Dịch vụ Hàng hóa Nội Bài.
Kết quả kiểm tra hàng hóa cho thấy các sản phẩm gồm mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, thực phẩm bổ sung.
Thuốc tân dược, đồ gia dụng, đồ chơi, con thú, sữa các loại có tổng số 1.877 sản phẩm các loại.
Được chứa đựng trong 43 kiện và 10 thùng chứa hàng.
Toàn bộ số hàng hóa là do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ kèm theo.
Nhận định ban đầu, đây là lô hàng có giá trị lớn, nằm trong một đường dây chuyên vận chuyển hàng lậu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, thường xuyên lợi dụng đường hàng không để tiến hành việc đưa hàng vào sâu nội địa.
Cất giấu cả trong kho chứa chuyên nghiệp.
Lực lượng quản lý thị trường đã ban hành quyết định tạm giữ, niêm phong toàn bộ số hàng hóa trên.
Để ngăn chặn hành vi vi phạm hành chính, đồng thời đề nghị công ty cổ phần dịch vụ hàng hóa Nội Bài.
Và đại diện Vietnam Airlines thông báo cho chủ lô hàng trên đến cơ quan chức năng làm việc theo quy định của pháp luật.